Trong bối cảnh các hiệp định FTA lớn như EVFTA, CPTPP chính thức được thực thi.
Ngành nông nghiệp Việt Nam hướng đến mục tiêu nâng cao chất lượng, giảm thiểu ô nhiễm sinh học.
Tạp chất và tồn dư thuốc bảo vệ động thực vật để đáp ứng yêu cầu mở rộng thị trường xuất khẩu.
Trong đó, công tác giám sát và quản lý chất lượng an toàn thực phẩm từ khâu sản xuất đến chế biến là yêu cầu then chốt.
Ứng dụng công nghệ làm sạch của Hà Lan, sản phẩm ngao của doanh nghiệp thủy sản xuất khẩu Langer.
được xử lý trong chu trình khép kín.
Từ giám sát thu mua ở những vùng nuôi đã được kiểm định, làm sạch trên dây chuyền công nghệ cao.
Đến quản lý việc làm lạnh đột ngột để ngao bắt đầu chế độ ngủ đông. Để đảm bảo cái chất lượng của con ngao trong quá trình sản xuất, chúng tôi áp dụng cái chương trình ASC, chúng tôi có những cái chứng chỉ FSC. Thị trường xuất khẩu là thị trường quan trọng, mỗi khách hàng thì nó có những cái yêu cầu riêng.
Chuẩn của khách hàng mình đều phải đáp ứng thì nó có mấy cái tiêu chuẩn cơ bản. Thứ nhất là về màu sắc, thứ hai về kích cỡ và thứ ba là cái lượng cát bên trong, và đặc biệt là nó không có những con ngao mà nó bị hỏng ở bên trong. Hiệp định EVFTA được thực thi sẽ đem lại cơ hội lớn cho các doanh nghiệp thủy sản xuất khẩu.
Tuy nhiên, phía EU đang có những yêu cầu giám sát rất khắt khe đối với mặt hàng này.
Thời gian qua, một số lô hàng thủy sản của Việt Nam đã bị cơ quan thẩm quyền các nước châu Âu cảnh báo tồn dư hóa chất, kháng sinh và bị trả về.
Chính phủ của một số quốc gia cũng đã ban hành lệnh cấm nhập khẩu thủy sản Việt Nam do lo ngại vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hiện nay thì cái công tác là đảm bảo cái chất lượng an toàn thực phẩm để đáp ứng yêu cầu xuất nhập khẩu chúng ta đã làm.
Nhưng bây giờ trong bối cảnh mới thì chúng ta cần phải tiếp tục và làm quyết liệt hơn nữa.
Để kể cả những yêu cầu khó nhất của các thị trường khó tính nhất là chúng ta đều đáp ứng được.
Tất cả những hiệp định thương mại tự do thế hệ mới mà Việt Nam vừa ký kết và có nhiều hiệp định đã đi vào thực thi.
Thì nó là một cái sự thách thức đối với các ngành hàng của chúng ta.
Nhưng những thách thức đó nó sẽ mang lại.
Những cái động lực, những cái áp lực tích cực để chúng ta thay đổi cái tổ chức sản xuất.
Thay đổi cái tư duy về thị trường và đồng thời cũng là cái tạo đà cơ hội cho những cái doanh nghiệp đi đầu trong những lĩnh vực mới.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, để đảm bảo chất lượng thủy sản đáp ứng yêu cầu xuất khẩu.
Các doanh nghiệp cần tập trung vào nghiên cứu công nghệ bảo quản, giảm thất thoát sau thu hoạch.
Ngư dân phải tập trung khai thác có nhật ký.
Có kinh độ, vĩ độ, có xuất xứ nguồn gốc để đảm bảo thuận lợi cho việc truy xuất.
Việc đảm bảo an toàn thực phẩm trên các tàu cá cũng như nhà máy cần thực hiện đúng theo các tiêu chí, tiêu chuẩn của châu Âu.
Từ đó nâng cao được chất lượng, tỷ suất, quy mô hàng hóa và tăng được hàm lượng giá trị gia tăng trong từng sản phẩm thủy sản xuất khẩu.